Tại nghị trường, nhiều ý kiến đồng tình với sự cần thiết ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh sau khi được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp này.
Cơ quan soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu, rà soát và giải trình hết sức cụ thể với những vấn đề được các đại biểu nêu.
Đồng thời bổ sung một số quy định mới đáp ứng yêu cầu cấp bách đặt ra hiện nay.
Cùng với đó, có ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục rà soát một số quy định trong dự thảo luật.
Không để trồng chéo, trùng lắp với một số quy định trong luật đường bộ như quy định về cơ sở dữ liệu về trật tự an toàn giao thông.
Hay một số quy định khác, đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Có ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần bổ sung một số quy định về áp dụng công nghệ.
Đảm bảo tăng khả năng phòng vệ chính đáng, ngăn chặn các hành vi chống người thi hành công vụ.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Về cơ bản, các ý kiến của các đại biểu đều nhất trí với sự cần thiết xây dựng dự luật.
Và đã tham gia rất cụ thể, chi tiết vào các nội dung của dự thảo luật như tên gọi của luật.
Phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật, việc rà soát, đảm bảo đồng bộ, tránh chồng lấn.
Cũng như không để tồn tại những khoảng trống pháp luật.
Về xây dựng cơ sở dữ liệu về giao thông, chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ số.
Về tín hiệu xe và tín hiệu giao thông, về đấu giá biển số xe, về niên hạn sử dụng xe.
Quy định về việc khám sức khỏe và những điều kiện sức khỏe của những người điều khiển phương tiện giao thông.
Độ tuổi của người điều khiển các phương tiện giao thông.
Về chế tài, về xử lý hành chính các vi phạm pháp luật về hành chính.
Quy định về làn đường và tốc độ của các làn đường trên đường cao tốc.
Về vấn đề vận tải đường bộ, vấn đề người đi bộ tham gia giao thông.
Khái niệm về độ tuổi của những người.
Tham gia giao thông, người cao tuổi, người lớn, trẻ em, vân vân.
Và việc thu hồi biển số xe ô tô.
Đối với những ý kiến khác của các đại biểu.
Cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Các cơ quan và đơn vị có liên quan nghiên cứu kỹ, tiếp thu giải trình đầy đủ.
Để chỉnh lý hoàn thiện dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đảm bảo chất lượng khả thi.
Báo cáo với Quốc hội trước khi trình ra Quốc hội xem xét tại kỳ họp lần thứ 7.
Trước đó, trong phiên làm việc ngày hôm nay.
Quốc hội cũng đã thảo luận và cho ý kiến về một số vấn đề của dự án luật đường bộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Tư pháp đã tổ chức lễ ký chương trình phối hợp giữa hai bộ.
Về trực trợ giúp pháp lý trong điều tra hình sự.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp đồng chủ trì buổi lễ.
Tham dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Khánh Ngọc.
Đồng chí Trần Tiến Dũng, Thứ trưởng Bộ Tư pháp và đại diện các đơn vị nghiệp vụ thuộc hai bộ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc hai bộ ký kết chương trình về trực trợ giúp pháp lý trong điều tra hình sự.
Đã thể hiện sự phối hợp ngày càng chặt chẽ, thiết thực của hai bộ.
Sự tham gia sớm của trợ giúp viên pháp lý trong quá trình điều tra các vụ án hình sự.
Giúp người bị buộc tội, người bị kiến nghị khởi tố.
Yên tâm hơn, hiểu về quyền và nghĩa vụ của mình.
Qua đó, góp phần hỗ trợ các điều tra viên điều tra vụ án được khách quan, nhanh chóng.
Góp phần nâng cao chất lượng điều tra viên cũng như công tác điều tra.
Việc hai bộ ký kết chương trình cũng góp phần thực hiện nhiệm vụ xây dựng nền tư pháp chuyên nghiệp.
Hiện đại, công bằng, nghiêm minh, liêm chính, phục sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cơ quan chuyên môn thuộc mỗi bộ sẽ tiếp tục phối hợp.
Giúp cho liên ngành sớm tổ chức phổ biến, quán triệt nội dung chương trình phối hợp.
Hai ngành cần tiếp tục tập huấn nâng cao trình độ cho trợ giúp viên pháp lý, cán bộ điều tra.
Cán bộ được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra, cán bộ cơ sở giam giữ, công an cấp xã.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Lê Thành Long cũng nhấn mạnh.
Việc ký kết chương trình phối hợp trực trợ giúp pháp lý trong điều tra hình sự có ý nghĩa rất quan trọng.
Không chỉ tiếp tục củng cố, tăng cường mối quan hệ phối hợp giữa hai ngành trong thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Mà còn giúp cho người dân tiếp cận sớm với trợ giúp pháp lý để hiện thực hóa quyền được trợ giúp pháp lý của mình.
Đã được pháp luật quy định, góp phần đảm bảo sự bình đẳng trong tiếp cận pháp luật cho người được trợ giúp pháp lý.
Thưa quý vị, trước những chiến công đặc biệt xuất sắc trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Vào sáng nay 24 tháng 11 tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức lễ đón nhận thư khen của Thủ tướng Chính phủ và trao thưởng cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong phòng chống tội phạm về ma túy.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm dự trao thư khen của Thủ tướng Chính phủ và phát biểu chỉ đạo.
Dự buổi lễ còn có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2023, tình trạng sản xuất, mua bán, vận chuyển và sử dụng trái phép chất ma túy, nhất là ma túy tổng hợp ở khu vực Đông Nam Á.
Đang diễn ra nghiêm trọng và có chiều hướng gia tăng, đặt ra nhiều thách thức khó khăn đối với công tác phòng chống ma túy của nước ta.
Với sự nỗ lực quyết tâm cao, 11 tháng đầu năm nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá thành công gần 24.800 vụ.
Bắt giữ gần 38.000.
Đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ gần 450 kg heroin, trên 4,9 tấn ma túy tổng hợp, 80 kg thuốc phiện, 480 kg cần sa, 330 kg cocaine.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ghi nhận và biểu dương thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong thời gian qua.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, tác động trực tiếp đến nước ta.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp, tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia công tác phòng chống ma túy.
Các lực lượng chức năng mà chủ công là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cần tiếp tục phát huy tốt vai trò chủ trì, nòng cốt trong các công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ những đối tượng chủ mưu cầm đầu, triệt phá giải quyết dứt điểm các tụ điểm tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy, thực hiện đồng bộ các biện pháp chuyển hóa địa bàn phức tạp về ma túy.
Đối với các chuyên án nhận khen thưởng hôm nay, tôi đề nghị Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan và lực lượng chức năng của nước bạn đấu tranh.
Khai thác mở rộng, bắt giữ toàn bộ các đối tượng trong đường dây, phối hợp với Viện Kiểm sát, tòa án truy tố, xét xử nghiêm minh nhằm răn đe và phòng ngừa chung.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh một nội dung khác cần quan tâm đó là tăng cường mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế về phòng chống và kiểm soát ma túy với các nước, các tổ chức quốc tế với phương châm chủ động phòng ngừa từ xa, từ sớm, ngay từ các nước bạn.
Thực hiện có trách nhiệm các cam kết quốc tế trong phòng chống ma túy mà Việt Nam đã ký kết tham gia, phối hợp giữ vững lập trường chung của các nước ASEAN đối với vấn đề ma túy.
Hôm nay tại Quảng Trị, Bộ Công an tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
trung tướng lê quốc hùng ủy viên ban chấp hành trung mương đảng thứ trưởng bộ công an dự và chủ trì buổi lễ
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Công an thông báo quyết định điều động đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Thanh, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Cùng với đó, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an trao quyết định cho Đại tá Nguyễn Đức Hải, Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An được điều động bổ nhiệm đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng các cán bộ được điều động, bổ nhiệm nhận nhiệm vụ mới. Đồng chí Thứ trưởng khẳng định Đại tá Nguyễn Văn Thanh, Đại tá Nguyễn Đức Hải là những cán bộ có quá trình phấn đấu rèn luyện, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Nguyễn Đức Hải mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ, tạo điều kiện của lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương, của Đảng ủy, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Trị để cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Vào.

phát biểu tại buổi lễ thứ trưởng lê quốc hùng chúc mừng các cán bộ có quá trình phân đấu rèn luyện luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao đại tá nguyễn đức hải là những cán bộ có quá trình phân đấu rèn luyện luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao

Toàn diện và hoàn thành tốt các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Qua công tác kiểm tra từ tỉnh đến cơ sở, đoàn biểu dương hai lực lượng đã phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ.
Triển khai thực hiện tốt Nghị định 03 của Chính phủ. Đồng thời, mong muốn hai lực lượng tiếp tục phối hợp.
Thực hiện tốt công tác giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tiếp tục làm tốt công tác phối hợp.
Thực hiện Nghị định số 03 của Chính phủ và tăng cường kiểm tra việc thực hiện ở cơ sở.
Kịp thời tham mưu các chủ trương, giải pháp trong công tác đảm bảo quốc phòng an ninh.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự. Thêm một đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia hoạt động với quy mô đặc biệt lớn.
Đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công trong chuyên án 103H.
Theo thông tin từ ban chuyên án, từ đầu tháng 8 năm 2023, lực lượng chức năng nhận được thông tin có hai nghi phạm người Đài Loan sang Việt Nam.
Hai người này lợi dụng tàu đánh cá buôn lậu hàng hóa, nghi là ma túy vận chuyển từ Việt Nam đi nước ngoài tiêu thụ qua đường biển.
Tiếp đó tháng 9 năm 2023, 6 người trong đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Họ đặt khách sạn, thuê xe, phiên dịch, thuê kho.
Và mua 100 tấn xi măng tập kết tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Số xi măng trên thực chất chỉ dùng để ngụy trang cho lô hàng ma túy hàng chục triệu USD đang làm thủ tục xuất đi nước ngoài qua đường biển.
Ngày 20 tháng 9, hai đối tượng chính điều hành đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngay sau đó, các đối tượng di chuyển đến kho hàng tại Hải Phòng và chỉ đạo bốc rỡ các bao tải chứa ma túy cất giấu trong kho xi măng.
Nhận định thời cơ đến, sáng 22 tháng 9, ban chuyên án đồng loạt khám xét các kho hàng.
Hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng, cảnh sát thu giữ 30 bao tải, mỗi bao khối lượng 25 kg đều chứa ma túy dạng ketamin, tổng khối lượng 750 kg.
Ngày 24 tháng 9, tại Hà Tĩnh, bàn chuyên án bắt giữ Phạm Duy Khánh, 35 tuổi, ở Hà Tĩnh là lái xe khách.
Khám xét xe ô tô, cơ quan điều tra thu giữ 22 bao tải được giấu trong bình xăng giả và giường nằm của khách, cùng chủng loại với 30 bao tải thu giữ tại Hải Phòng.
Kết quả giám định, 22 bao là ma túy ketamin, khối lượng 550 kg.
Theo tính toán, sau khi nhận 22 bao ketamin, các đối tượng sẽ cất giấu tổng cộng 52 bao chứa 1,3 tấn ketamin lẫn trong các bao xi măng, vận chuyển bằng đường biển sang nước ngoài tiêu thụ.
Ban chuyên án xác định Liêu Chí Hoài, 43 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là người cầm đầu đường dây này.
Lưu Chí Hoài khai nhận cùng một số đối tượng thành lập công ty dược ở nước ngoài, sau đó lợi dụng mua tiền chất, hóa chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Ma túy thành phẩm được vận chuyển về Việt Nam qua tuyến đường bộ.
Tập kết ở Thái Bình, sau đó đưa sang Hải Phòng để xuất đi nước thứ ba.
Qua điều tra xác định, trong một năm qua, công ty của các đối tượng đã được cấp phép nhập khẩu 64 loại tiền chất, hóa chất, dung môi với số lượng gần 9.000 tấn, trị giá hơn 5,7 triệu USD.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can tại Việt Nam.
Quá trình điều tra làm rõ, các đối tượng đã từng vận chuyển chót lọt 500 kg ma túy ketamin qua đường biển tiêu thụ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng tự xưng là người ở Ủy ban nhân dân phường, Ủy ban nhân dân quận.
Gọi điện thoại cho công dân thông báo về việc sai dữ liệu dân cư và đề nghị được hỗ trợ online cập nhật thông tin.
Tuy nhiên thì phải nhấn mạnh rằng đây là hình thức lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản và khai thác thông tin công dân nhằm thực hiện các ý định xấu.
Cơ quan công an khẳng định dữ liệu dân cư của công dân chỉ được thu thập, cập nhật và chỉnh sửa trực tiếp.
Cơ quan công an và không thực hiện bất kỳ một hoạt động dữ liệu dân cư nào qua hình thức online.
Cuộc điện thoại với người gọi tự xưng là làm việc tại Ủy ban Nhân dân phường khiến chị Hoa khá bất ngờ.
Theo đó, người này yêu cầu chị phải đi chỉnh sửa thông tin dữ liệu.
Tại là cái thông tin của chị là đang bị lỗi ấy, chưa được cập nhật từ cái chứng minh nhân dân cũ qua căn cước công dân.
Ạ. Vâng. Nên là bây giờ em muốn mời chị là chị mang theo cái căn cước công dân và cái điện thoại thông minh lên văn phòng quản lý đất đai của quận đấy.
Để đối chiếu lại thông tin của mình cho chính xác để có gì cán bộ người ta cập nhật lại thông tin cho mình chị ạ.
Đưa ra lý do vì bận công việc không đi vào giờ hành chính, chị Hoa tiếp tục được các đối tượng dẫn nối, kết bạn Zalo với một người được giới thiệu là công tác tại Ủy ban Nhân dân quận, hỗ trợ chỉnh sửa thông tin dữ liệu bằng hình thức online.
Lỗi sai chính tả khiến chị Hoa lập tức nghi ngờ, cảnh giác.
Thì chị có nói là em ơi, chị nhớ là cái thời gian trước ấy, khi mà chị lên ấy, thì chị không cần thiết.
Phải vào giờ hành chính, làm căn cước công dân người ta cũng có thể hỗ trợ vào cả buổi tối.
Thế thì đồng chí đấy có cười và nói với chị là ai mà lại còn hỗ trợ chị ngoài giờ hành chính.
Bọn em chỉ làm giờ hành chính thôi thì chị đã thấy nó có cái gì sai sai.
Thì đồng chí cũng có dọa nạt một chút là ok, nếu như mà chị không phối hợp thì nếu như sau này mà chị có những cái vấn đề gì thì chúng tôi sẽ không hỗ trợ chị.
Với tinh thần cảnh giác cao, chị Hoa đã không để các đối tượng đạt được mục đích lừa đảo.
Thế nhưng với anh Lợi lại không được may mắn như vậy.
Cũng với thủ đoạn tự xưng là người của Ủy ban nhân dân phường, gọi điện thoại thông báo về việc dữ liệu dân cư của anh cần phải đính chính, chỉnh sửa.
Dù đã rất cẩn thận, tuy nhiên khi các đối tượng đọc các thông tin đúng về nguyên quán, hộ khẩu cũng như các sai sót về dữ liệu thông tin của mình.
Anh Lợi đã hoàn toàn tin tưởng và làm theo các hướng dẫn của các đối tượng.
Khi đối tượng bảo anh tải cái app của dịch vụ công online về thì anh cũng thực sự cũng làm theo.
Bởi vì là có một cái app của hiện Quốc huy Việt Nam này, rồi là ghi là dịch vụ công điện tử quốc gia, thì mình nghĩ nó cũng là thật thôi.
Trong quá trình đọc lại xong thì cái app đó thì hiện là đang hoàn thành hoàn thiện thôi, thì cứ 1%, 2% chạy rất chậm.
Đối tượng bảo là thì của anh hoàn thiện, hoàn thành rồi.
Thì anh vui lòng chuyển khoản cái lệ phí thôi, lệ phí thì cũng chỉ 12.000 đồng thôi, nó cũng không nhiều, cho nên là.
Anh cũng không ý là phòng bị cái đó.
Tầm khoảng hơn 1 giờ thì anh mới phát hiện ra là điện thoại mình đang bị hack.
Thì tổng thiệt hại của anh đối tượng đã lấy đi tầm khoảng 440 triệu đồng.
Với thủ đoạn đánh vào tâm lý cùng những thông tin dữ liệu dân cư được đưa ra khá chính xác.
Các đối tượng đã dễ dàng gây dựng được lòng tin của nhiều người dân.
Cũng nói về cái việc là để cập nhật cái dữ liệu về sâu hơn.
Thì thực ra cái thông tin đại chúng cũng biết là mình cần thiết phải có cái cập nhật đấy rồi.
Đó, thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình cảm thấy đáng tin.
Tiếp tục là giới thiệu một cái cán bộ bên quận và cái cán bộ bên quận đấy kết bạn Zalo.
Và có hình ảnh cái hiệu của Việt Nam mình nó cũng khá là uy tín.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình nghĩ là nếu những người mà không tỉnh táo thì rất là dễ bị có thể là bị mắc lừa.
Bộ Công an cho biết hiện nay tất cả thông tin về công dân khi có nhu cầu chỉnh sửa.
Cập nhật vào hệ thống dữ liệu quốc gia.
Về dân cư phải do chính công dân đề xuất nguyện vọng.
Không xuất phát từ bất kỳ tổ chức, đơn vị, cá nhân nào.
Việc chỉnh sửa thông tin chỉ duy nhất làm bằng hình thức trực tiếp.
Chỉ có cấp cơ sở, đó là công an các phường, xã, thị trấn có thể là cập nhật chỉnh sửa.
Khi đó người dân phải đến trụ sở cung cấp những thông tin thay đổi của mình.
Và phải có xác nhận của công an cơ sở.
Khi đó các thông tin đấy mới được cập nhật vào cơ sở dữ liệu dân cư.
Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân khi nhận được cuộc gọi lạ.
Về thu thập chỉnh sửa thông tin dữ liệu dân cư phải đề cao cảnh giác.
Liên hệ đến cơ quan chức năng ở phương xã nơi cư trú để được hỗ trợ.
Tuyệt đối không cung cấp bất kỳ thông tin liên quan đến dữ liệu dân cư của chính mình.